Ukraine và Ba Lan đã đạt được thỏa thuận về việc kiểm soát biên giới chung và thành lập công ty cung cấp dịch vụ đường sắt chung.
Nhằm tạo điều kiện cho việc đi lại và tăng cường khả năng xuất khẩu của Ukraine.
Thỏa thuận đã được Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và người đồng cấp Ba Lan Andrzej Duda thống nhất.
Tại cuộc họp song phương cùng ngày 23 tháng 5 ở thủ đô Kiev.
Phát biểu trước Quốc hội Ukraine, Tổng thống Ba Lan Duda khẳng định biên giới giữa hai nước phải được thống nhất.
Và không bị chia cắt. Ông Duda cũng đã đề xuất rằng Warsaw sẽ hỗ trợ các nước láng giềng Ukraine đang gặp nhiều khó khăn.
Về phần mình, Tổng thống Ukraine đánh giá việc kiểm soát hải quan chung với Ba Lan là một cuộc cách mạng.
Và sẽ giúp giải quyết các thủ tục ở bên biên giới được nhanh chóng.
Ông Zelensky cũng cho rằng việc này đánh dấu sự bắt đầu hội nhập của Ukraine vào không gian hải quan chung của Liên minh châu Âu EU.
Hiện Ukraine đang kêu gọi Liên minh châu Âu EU đẩy nhanh tiến trình kết nạp quốc gia này.
dự kiến trong tháng sáu năm hai nghìn hai mươi
2022, Ủy ban châu Âu sẽ thảo luận và ra quyết định về vấn đề này.